Công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc đang tiếp tục tiến hành điều tra.
Truy bắt nhóm gần 10 đối tượng vận chuyển gỗ lậu rồi tấn công lực lượng kiểm lâm.
Vườn quốc gia York Don, tỉnh Đắk Lắc.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 7 tháng 2, tổ tuần tra gồm anh Lê Ngọc Nhật Tiến.
Trạm phó trạm kiểm lâm số 7 và anh Nguyễn Văn Triều, kiểm lâm viên đội kiểm lâm cơ động.
Của vườn quốc gia York Don phát hiện một nhóm gần 10 đối tượng đang dùng nhiều xe máy vận chuyển gỗ lậu.
Trong quá trình khống chế một đối tượng, anh Tiến bị các đối tượng khác lao vào chống trả quyết liệt.
Khiến anh bị thương. Mặc dù lực lượng mỏng, các đối tượng lâm tặc manh động.
Nhưng hai cán bộ kiểm lâm vẫn giữ được tăng vật là hai xe máy và bốn hộp gỗ.
Anh Tiến sau đó được đồng đội đưa về bệnh viện đa khoa huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk cấp cứu.
Hiện công an huyện Ea Súp phối hợp với vườn quốc gia York Don đang tiến hành truy bắt nhóm lâm tặc trên.